Hội Chữ thập đỏ tỉnh Hà Tĩnh vừa tổ chức chương trình cấp phát tiền đợt 1 cho các hộ hưởng lợi dự án, hỗ trợ bò cho các gia đình bị thiệt hại do mưa lũ tại xã Kỳ Tây, Kỳ Thượng, huyện Kỳ Anh.
45 hộ gia đình ở hai xã Kỳ Tây và Kỳ Thượng đã được Hội Chữ Thập Đỏ Hà Tĩnh cấp phát tiền hỗ trợ 13,5 triệu đồng trên một hộ để mua một con bò giống sinh sản.
Đây là những hộ nghèo và hộ cận nghèo bị ảnh hưởng nặng nề về sinh kế, đặc biệt là thiệt hại về bò và gia súc khác do mưa lũ tháng 10 năm 2016 gây ra.
Theo đó, trong đợt 1, các hộ gia đình sẽ được nhận 10 triệu đồng trên một hộ. Tổng giá trị đợt cấp phát lần này là 450 triệu đồng.
Sau khi mua bò và được thẩm định, các hộ hưởng lợi sẽ được nhận số tiền còn lại.
Dự án hỗ trợ bò cho các gia đình bị thiệt hại do mưa lũ thuộc chương trình cứu trợ cấp phát tiền mặt, hỗ trợ sinh kế giai đoạn phục hồi.
Do Hội Chữ thập đỏ Singapore tài trợ thông qua Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và Hội Chữ thập đỏ tỉnh Hà Tĩnh.
Dự án nhằm giúp đỡ các hộ gia đình bị thiệt hại do mưa lũ, phục hồi về sinh kế bằng hình thức chăn nuôi bò sinh sản.